Thực hiện phương châm 4 tại chỗ, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đang tích cực chỉ đạo các lực lượng tìm kiếm cứu nạn.
Tìm kiếm người mất tích, kiểm tra thống kê tình hình thiệt hại, thăm hỏi động viên các gia đình có người bị chết.
Mất tích và khắc phục các công trình giao thông thiệt hại sau mưa lũ.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Hiện toàn tỉnh có tổng số 22 người chết, mất tích và bị thương, trong đó có 4 người chết, 7 người bị thương.
Một người mất tích do nước lũ cuốn trôi.
Trong số người chết có anh Đinh Hữu Dư, phóng viên Thông tấn xã Việt Nam, thường trú tại Yên Bái.
Trong khi đang tác nghiệp tại cầu Ngòi Thia cùng với gần 10 người dân.
Đứng trên cầu thì bất ngờ cầu bị sập cuốn theo dòng nước lũ.
Tàn phá rất nhiều những cái cơ sở hạ tầng và con người. Mình chứng kiến khoảng 7 người bị rơi ở do sập cầu. Đấy, ít nhất là 7 người. Đấy là mình lúc đấy mình cảm thấy rất là sợ hãi do dòng nước lũ là rất là xiết. Tại huyện Trạm Tấu, Ủy ban nhân dân huyện đang nỗ lực cao độ các biện pháp cứu hộ để tìm kiếm những nạn nhân mất tích.
Đồng thời chỉ đạo các lực lượng đóng trên địa bàn khắc phục các điểm sạt lở ta luy để thông đường trong thời gian sớm nhất.
Trước mắt, huyện hỗ trợ mỗi gia đình có người chết là 10 triệu đồng.
Còn tại thị xã Nghĩa Lộ, lãnh đạo tỉnh Yên Bái.
Với nhân dân và sư đoàn B-16 đang tích cực tìm kiếm những người mất tích tại đập thủy điện Văn Chấn, xã An Lương, huyện Văn Chấn.
Tập trung để mà di dân ra khỏi vùng nguy hiểm để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Và cùng với việc này thì chúng tôi cũng sẽ tiến hành luôn một loạt các cái việc để vừa là thăm hỏi.
Động viên, chia sẻ với những gia đình và có người bị mất tích.
Cũng như là gia đình mà bị mất nhà hoàn toàn hoặc là có những cái khó khăn trong lúc mà bị bão lũ như thế này.
Mặt khác là cũng chuẩn bị một cái phương án để hỗ trợ đảm bảo được an sinh xã hội.
Ổn định được đời sống của người dân một cách sớm nhất.
Bên cạnh đó thì cũng tập trung huy động các cái nguồn lực để có thể sớm khắc phục những cái vấn đề như là giao thông đi lại.
Hiện nay giao thông đi lại đang bị chia cắt rất là lớn trên địa bàn của huyện Trạm Tấu.
Cũng như là huyện Văn Chấn và ngay trên địa bàn thị xã Nghĩa Lộ cũng vậy.
Và cùng với cái việc mà tập trung để chúng ta khắc phục và khẩn trương để có thể đảm bảo được.
Giao thông đi lại thông suốt, không bị chia cắt thì cũng nghiên cứu để mà khắc phục về cái tình hình thủy lợi.
Và đặc biệt đó là cũng phải chuẩn bị thật tốt cho các cái điều kiện để khôi phục lại sản xuất cho bà con.
Đó là những cái việc mà phải làm.
Hiện tại, lãnh đạo tỉnh Yên Bái tiếp tục chỉ đạo theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết.
Tổ chức kiểm tra, giả soát, thông báo đến từng hộ dân để phòng ngừa.
Nghiêm cấm mọi phương tiện đi qua nơi xảy ra lũ ống, lũ quét và tuyên truyền.
Vận động người dân không đi đánh cá, vớt củi, tiếp tục khắc phục các công trình giao thông.
Hạ tầng bị hư hỏng, tăng cường an ninh trật tự, bảo đảm giao thông trên địa bàn.